Từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 11 tại Bắc Kinh, Trung Quốc, đồng chí Lê Hoài Trung.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao cùng Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Trung Quốc La Chiếu Huy.
Tiến hành cuộc gặp giữa hai thứ trưởng ngoại giao, hai trưởng đoàn đàm phán cấp chính phủ.
Về biên giới lãnh thổ Việt Nam Trung Quốc để trao đổi về quan hệ song phương.
Vấn đề biên giới lãnh thổ giữa hai nước cũng như các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Đặc biệt trao đổi về vấn đề trên biển, hai bên nhất trí thực hiện nghiêm túc nhận thức.
Trung cấp cao, kiểm soát và xử lý thỏa đáng bất đồng.
Góp phần giữ gìn môi trường hòa bình, ổn định trên Biển Đông.
Thứ trưởng Lê Hoài Trung đã nêu rõ lập trường của Việt Nam về vấn đề trên biển.
Phù hợp với luật pháp quốc tế, Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1989.